Tại phiên họp, Thủ tướng nhấn mạnh những phiên họp chuyên đề về luật trong năm 2019 rất thiết thực.
Nhằm trình Quốc hội theo đúng quy định của hiến pháp và pháp luật.
Những thể chế này do Chính phủ đề xuất nên Chính phủ đều có trách nhiệm bên cạnh Quốc hội.
Sau khi lắng nghe ý kiến của các thành viên đóng góp vào một số luật và dự thảo luật.
Thủ tướng đề nghị Bộ Kế hoạch Đầu tư nghiên cứu, tiếp thu và lắng nghe ý kiến, khẩn trương hoàn thiện tờ trình của Chính phủ.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ duyệt trước khi ủy quyền báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về chủ trương tiếp nhận tàu nghiên cứu khoa học đã qua sử dụng do Nhật Bản trao tặng.
Đây là tàu làm thực hành cho Bộ Tài nguyên.
Môi trường để nghiên cứu khoa học, Chính phủ đồng ý cho tiếp nhận tàu Maru 2.
Nếu kết quả kiểm tra đánh giá của các đơn vị tư vấn độc lập cho phép chất lượng của tàu này.
Có thể đảm bảo khai thác và sử dụng trong vòng 7 đến 10 năm tiếp theo.
Tinh thần là không nhận tàu hỏng.
Tối ngày 31 tháng 12 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Ubnd tỉnh đã tổ chức khai mạc lễ hội Cam Vinh với chủ đề.
Xứ Nghệ những mùa vàng và Nghệ An chào đón năm mới 2020.
Dự lễ khai mạc có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Và đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Lễ hội diễn ra từ ngày 28 tháng 12 năm 2019 đến ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Với điểm nhấn nổi bật là con đường cam tràn ngập sắc vàng.
Tham gia lễ hội Cam Vinh năm 2019 có 24 gian hàng.
Trong đó có 16 gian hàng giới thiệu sản phẩm mang chỉ dẫn địa lý Cam Vinh.
Gian hàng còn lại trưng bày một số sản phẩm đặc sắc.
Sản phẩm OCOP trên địa bàn tỉnh.
Lễ hội nhằm tôn vinh mảnh đất địa linh nhân kiệt xứ Nghệ.
Tôn vinh đặc sản Cam Vinh, loại trái cây mang giá trị biểu tượng.
Niềm tự hào của ngành nông nghiệp Nghệ An.
Sau khi được xác lập chỉ dẫn địa lý năm hai nghìn mười.
Cam Vinh đã được xác định là một trong những cây trồng chủ lực của tỉnh.
Với mục tiêu không chỉ phát triển thành sản phẩm hàng hóa đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Mà còn được gìn giữ phát huy giá trị như một sản phẩm văn hóa của tỉnh.
Ngày 31 tháng 12, Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ trao bằng.
Xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp thành phố cho 5 công trình trên địa bàn.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó, hai công trình nhà thờ Thủ Thiêm xây dựng năm 1859.
Và tu viện Dòng Mến Thánh Giá xây dựng năm 1849.
Nằm trong quy hoạch khu chức năng 2A của khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Theo đánh giá của các cơ quan chức năng.
Trải qua gần 2 thế kỷ, hai công trình tôn giáo này vẫn lưu giữ được những nét kiến trúc xưa.
Mang nhiều giá trị văn hóa lịch sử của đô thị thập niên 40 đến 50 của thế kỷ trước.
Ủy ban Nhân dân tp hcm giao Sở Văn hóa và Thể thao.
Ủy ban Nhân dân quận 2 và Ủy ban Nhân dân phường Thủ Thiêm quản lý hai công trình này.
Nghiêm cấm mọi hoạt động xây dựng, khai thác trong khu vực di tích đã khoanh vùng bảo vệ.
Trường hợp đặc biệt sử dụng đất ở khu vực di tích.
Phải được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm cho phép.
Tính đến đây, tp hcm có 177 di tích được xếp hạng.
Trong đó có 2 di tích quốc gia đặc biệt, di tích lịch sử.
Di tích quốc gia, di tích khảo cổ học, kiến trúc nghệ thuật, lịch sử.
Di tích cấp thành phố và 100 công trình địa điểm thuộc danh mục kiểm kê di tích lịch sử văn hóa.
dành làm tháng cảnh trên địa bàn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thưa quý vị, vào đêm ngày hôm qua, ngày 31 tháng 12.
Hàng nghìn người dân Hà Nội đã đổ về trung tâm thành phố để có thể tận hưởng không khí.
Của thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới.
Và kỳ vọng đón một năm mới 2020 nhiều may mắn, thành công và hạnh phúc.
Tiết trời Hà Nội như chiều lòng người, không mưa không quá lạnh.
Phù hợp cho người dân thủ đô vui chơi đón năm mới.
Khi ánh đèn bừng lên cũng là lúc đường phố tấp nập người qua lại.
Rộn rã đổ về trung tâm thành phố.
Mỗi lúc một đông.
Gương mặt ai đều ánh lên niềm hân hoan tự hào. Năm nay thì cũng là cùng là một cái năm mà bạn bè lại cũng tập trung như mọi năm thôi. Nhưng cái niềm vui mới là vì là thấy là đất nước có rất.
Thành tựu về văn hóa thể thao, thế cho nên tâm trạng con người là đón năm mới cũng thấy hay, thấy vui. Năm trước thì em vẫn còn đang ở Mỹ, thế là năm nay được về Việt Nam thì đón giao thừa ở Việt Nam thì em thấy rất là vui, vì em bất ngờ là đất nước mình thay đổi nhiều quá, Hà Nội đẹp lên rất là nhiều.
Để tạo không khí vui tươi cho nhân dân.
Hà Nội tổ chức nhiều chương trình đặc sắc tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Trong đó phải kể đến chương trình Countdown 2020 Vũ khúc ánh sáng.
Chỉ còn một tiếng rưỡi nữa thôi là chương trình countdown sẽ diễn ra.
Ở đây cũng đã có hàng nghìn người tham gia để tham dự cái chương trình countdown này.
Chào các em. Đây là năm thứ mấy các em tham dự cái chương trình Countdown này? Dạ, đây là lần đầu tiên chúng em tham gia chương trình Countdown ạ.
Cảm giác của em như nào?
Khi mà tham dự cái chương trình Countdown năm nay?
Cảm thấy rất là hào hứng với cái không khí gọi là nghìn người ở đây ạ.
Thời tiết hôm nay thì sao?
Thời tiết hôm nay rất là mát mẻ, rất là thích hợp cho không khí này ạ.
Năm nay bằng âm nhạc và các thủ pháp nghệ thuật độc đáo, Countdown 2020 điểm lại.
Các cột mốc đáng nhớ, những dấu ấn thành tựu của Việt Nam trong những lĩnh vực trong năm 2000.
Nhưng mong chờ nhất vẫn là thời khắc đếm ngược. Mọi người.

Cho tất cả mọi người. Sang năm mới thì thay mặt toàn bộ các bạn đây chúc toàn thể mọi người trên thế giới và đặc biệt là trên đất nước Việt Nam.
Có một là năm mới an khang thịnh vượng ạ.
Chúc mừng năm mới.
Trước thềm năm mới thì anh luôn luôn mong muốn là tất nhiên là dân sinh thì phải ổn định rồi.
Đất nước thịnh vượng, phát triển.
Con người thì bạn bè, gia đình khỏe mạnh.
Chúc mừng năm mới. Ngày 31.
Tháng 12 là ngày khép lại một thập kỷ.
Do đó, sự kiện chào năm mới 2020.
Mang một ý nghĩa đặc biệt hơn.
Thưa quý vị, trong thời khắc chào đón năm mới 2000.
Hàng nghìn người dân thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã tập trung tại quảng trường Hùng Vương.
Để cùng chứng kiến màn bắn pháo hoa đầy rực rỡ.
cũng như là chương trình nghệ thuật đếm ngược việt trì countdown hai nghìn hai mươi bình minh đất tổ
ba hai một hãy đi điên
trong thời khắc chào đón năm mới hai nghìn hai mươi

Hàng nghìn người dân thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã tập trung tại quảng trường Hùng Vương.
Để cùng chứng kiến màn bắn pháo hoa rực rỡ.
Và chương trình nghệ thuật đếm ngược Việt Trì Countdown 2020 Bình minh đất tổ.
Chương trình chào đón năm mới 2020 được thể hiện thông qua sự kết hợp đỉnh cao âm nhạc ánh sáng.
Công nghệ trình chiếu laser, biến hóa kỳ ảo, khắc họa những màu sắc quê hương.
Ca ngợi tình yêu đất nước và con người.
Người dân được hòa mình vào không khí vui tươi phấn khởi chào đón một năm mới nhiều điều tốt lành và thành công.
Giao thừa, Đà Nẵng có mưa nặng hạt nhưng tại nhiều nút giao lộ vẫn chật kín dòng người, không khí sôi động diễn ra tại nhà hàng quán bar dọc hai bên bờ sông Hàn.
Du khách quốc tế trong nước và cả người dân Đà Nẵng hòa chung cùng một niềm vui hân hoan đón chào năm mới.
Trong năm 2019, thành phố Đà Nẵng ghi nhận lượng khách quốc tế tăng kỷ lục 3,5 triệu lượt.
Tăng 22% so với cùng kỳ.
Khách đến chủ yếu từ các thị trường truyền thống như Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản, Thái Lan, châu Âu, Philippines.
Đà Nẵng đã trở thành sự lựa chọn hàng đầu cho mỗi dịp nghỉ lễ.
Đối với du khách nước ngoài, Đà Nẵng Việt Nam luôn được xem là điểm đến thú vị và hấp dẫn. Tại Quảng Nam, chương trình Hội An mừng năm mới 2020 với nhiều hoạt động đặc sắc.
Thu hút sự tham gia của hàng nghìn du khách đến từ trong và ngoài nước cùng đông đảo người dân phố cổ.
Năm 2019, thành phố Hội An tiếp tục là điểm đến hấp dẫn du khách trong và ngoài nước.
Để chào đón năm mới 2020, lễ hội đếm ngược cùng màn bắn pháo hoa và vũ hội hóa trang đường phố đầy ấn tượng.
Hội An hy vọng sẽ có nhiều thành công đột phá trong công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Đặc biệt là mục tiêu xây dựng Hội An trở thành thành phố sinh thái, văn hóa du lịch.
Tiếp tục giữ gìn hình ảnh Hội An nhân tình thuần hậu, hấp dẫn trong con mắt của bạn bè du khách gần xa.
Tối ngày 31 tháng 12 tại Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình tổ chức chương trình đếm ngược chào đón năm mới 2020.
Chương trình với nhiều hoạt động phong phú và độc đáo như tổ chức các hoạt động nghệ thuật, ẩm thực, đường phố phục vụ khách du lịch.
Trong khuôn khổ chào đón năm mới 2020 tại Phong Nha Kẻ Bàng, du khách và người dân cũng đã được thưởng thức màn bắn pháo hoa chào năm mới.
Được thực hiện trong vòng 15 phút với nhiều màu sắc rực rỡ.
Đây là sự kiện thường niên góp phần để Quảng Bình luôn là sự khác biệt và điểm đến hấp dẫn của khách du lịch, điểm đến yêu thích của những người đam mê khám phá.
Hòa trong không khí chào đón năm mới tại thành phố Cần Thơ, đêm cuối của năm 2000.
Nhiều chương trình văn nghệ đặc sắc ấn tượng đã mang đến cho người dân và du khách những giây phút ý nghĩa.
Sẵn sàng chào đón năm mới với nhiều kỳ vọng tốt đẹp và may mắn.
Song song với hoạt động vui chơi giải trí để bảo đảm an toàn trật tự giao thông cho người dân vui chơi.
Lực lượng chức năng luôn có mặt ở các nơi trọng điểm để điều tiết giao thông.
Tạo điều kiện cho người dân vui chơi chào đón năm mới an toàn vui vẻ.
Vào thời khắc năm mới 2020 tại khu vực đảo Hòn Chuối thuộc thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Trên chuyến tàu 623 vùng 5 Hải quân diễn ra lễ mừng năm mới cho hơn 160 cán bộ chiến sĩ và phóng viên báo chí.
Đang trong hành trình thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ ở các đảo thuộc vùng Nam Hải quân Xuân Canh Tý năm 2020.
Những tiết mục văn nghệ giao lưu giữa các chiến sĩ vùng 5 Hải quân với những thành viên trong đoàn.
Đã tạo nên không khí vui tươi phấn khởi, tạo sinh khí của thời khắc mừng năm mới tràn đầy niềm tin quyết thắng.
Trong phần tin tiếp theo, đón mã hàng đầu năm 2020 tại Hải Phòng.
Dự cảm của doanh nghiệp Việt về kinh tế 2000.
Thưa quý vị, đúng 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2020, trong không khí giao thừa đón chào năm mới.
Công ty cổ phần Cảng Hải Phòng tổ chức đón mã hàng đầu năm tại chi nhánh Cảng Tân Vũ.
Đã tạo khí thế thi đua sôi nổi ngay từ những thời khắc đầu tiên của năm mới 2020.
Những mã hàng đầu tiên được bốc xếp từ tàu container mang tên Pearl River Bridge của hãng tàu One.
Tàu dài gần 172 m, rộng 27,6 m, trọng tải gần 22.000 tấn. Theo lịch trình, tàu Pearl River Bridge cập.
Cảng Tân Vũ để xếp dỡ xuống cảng 692 container và tiếp tục nhận 674 container hàng hóa để xuất đi.
Năm 2019, đội ngũ cán bộ công nhân lao động cảng Hải Phòng đã nỗ lực hoàn thành xuất sắc chỉ tiêu sản.
Xuất kinh doanh, sản lượng hàng hóa qua cảng đạt 26,8 triệu tấn.
Doanh thu đạt 1.686 tỷ đồng, lợi nhuận trước thuế đạt 375 tỷ đồng và giữ vững vị trí cảng biển.
Đứng đầu khu vực miền Bắc Việt Nam, bảo đảm việc làm trực tiếp cho 2.500 cán bộ công nhân viên với.
Mức thu nhập bình quân hơn 15 triệu đồng một người một tháng. Năm 2019 là năm đầu tiên số thu ngân.
Sách nhà nước của thành phố Hồ Chí Minh đạt con số là 400.000 tỷ đồng. Mức thu ngân sách nhà nước.
Vượt 2,71% so với dự toán. Đó là thông tin được đưa ra tại hội nghị.
Báo cáo kết quả thu chi ngân sách nhà nước năm 2019 do ngành tài chính thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức vào tối ngày 31 tháng.
Báo cáo tại hội nghị, Sở Tài chính tp Hcm cho biết, đến 15 h ngày 31 tháng 12.
Số thu ngân sách nhà nước trên địa bàn tp hcm là hơn 409.923 tỷ đồng, đạt 102,7% dự toán.
Và tăng 8,29% so với cùng kỳ, 378.543 tỷ đồng.
Với kết quả này, Thành phố Hồ Chí Minh thu ngân sách vượt dự toán được giao năm 2019 và cũng là lần đầu tiên đạt mốc trên 400.000 tỷ đồng.
Trong đó thu nội địa và dầu thô là 290.360 tỷ đồng, vượt dự toán được giao.
Hội nghị cũng đưa ra một số giải pháp thực hiện nhiệm vụ ngân sách năm 2020 như đẩy mạnh thanh tra, kiểm tra thu.
Tăng cường quản lý tài chính doanh nghiệp, đẩy mạnh cổ phần hóa, thoái vốn doanh nghiệp nhà nước, rút ngắn thời gian thông quan hàng hóa.
Cắt giảm thời gian làm thủ tục hải quan so với quy định.
Năm 2019 là năm thành công của kinh tế Việt Nam.
Thể hiện qua việc hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu đề ra và tạo được niềm tin cho doanh nghiệp cũng như là người dân.
Về sự ổn định, xu hướng gia tăng phát triển của nền kinh tế, là cơ hội để tận dụng thời cơ thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đất nước ngày càng phát triển bền vững trong năm 2020.
Năm 2019, tăng trưởng kinh tế Việt Nam đạt 7,02%, thuộc nhóm cao nhất trên thế giới.
Và cũng cao gấp 2,5 lần mức tăng trưởng của lạm phát.
Vì vậy, có thể coi bức tranh kinh tế của đất nước năm 2019 đã khép lại với xu hướng tăng trưởng kinh tế khá tích cực, với nhiều chỉ số ấn tượng.
Đạt và vượt 12 chỉ tiêu Quốc hội đề ra từ đầu năm. Xuất nhập khẩu tăng trưởng lên mức trên 500 tỷ đô la Mỹ.
Tăng trưởng du lịch đạt tới con số 15-16%, gấp 3-4 lần mức tăng trưởng chung của ngành du lịch toàn cầu.
Thu ngân sách đạt trên 1,6 triệu tỷ, nợ công đã được đưa xuống dưới mức 55% GDP. Năm 2020 đối với Việt Nam chúng ta, thế giới thì cũng trong một cái bước.

khái quát đúc trúc những bài học kinh nghiệm vận dụng vào xây dựng nền quốc phòng toàn dân

Nội dung hội thảo. Hội thảo tập trung làm sâu sắc các nội.

chủ tịch giáo dục giáo dục giáo dục giáo dục giao thông

Tiên sẽ công bố vũ khí chiến lược mới. Thưa quý vị, trong những giờ phút cuối của năm 2019, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã thông báo.
Nước này sẽ ký thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 với Trung Quốc tại Nhà Trắng vào ngày 15 tháng 1 tới đây.
Trong thông báo đăng tải trên Twitter, Tổng thống Donald Trump thông báo thời điểm và địa điểm diễn ra lễ ký.
Bên cạnh đó, một phái đoàn cấp cao của Trung Quốc sẽ tới dự sự kiện quan trọng này ở Nhà Trắng.
Ngoài ra, ông Trump cũng đề cập tới kế hoạch tới Trung Quốc để thảo luận về giai đoạn 2 của thỏa thuận thương mại giữa hai nước.
Như vậy, sau một thời gian trì hoãn, hai nền kinh tế lớn nhất thế giới đã thống nhất được địa điểm.
Và thời điểm diễn ra lễ ký thỏa thuận thương mại giai đoạn một.
Trong khi đó, thì kể từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 1 năm 2020, Trung Quốc bắt đầu triển khai việc hạ thuế nhập khẩu.
Đối với hơn 850 loại hàng hóa, trong đó có thịt lợn đông lạnh, phô mai, dược phẩm và linh kiện điện thoại thông minh.
Biện pháp trên được đưa ra trong bối cảnh kinh tế Trung Quốc đang trong giai đoạn tăng trưởng chậm lại, kéo dài.
Do cuộc chiến thương mại với Mỹ cũng như nhu cầu hàng hóa toàn cầu giảm sút.
Tăng trưởng của Trung Quốc đã giảm xuống còn 6% trong quý 3 năm 2019, mức thấp nhất trong gần 30 năm qua.
Đối với Trung Quốc, biện pháp hạ thuế nhập khẩu sẽ có một số tác dụng như đáp ứng nhu cầu khan hiếm một số sản phẩm.
Trong nước, đặc biệt là thịt lợn, giúp giảm nhẹ gánh nặng chi phí cho các doanh nghiệp nhập khẩu, kích thích tiềm năng.
Nhập khẩu và kích thích nhu cầu tiêu dùng trong nước, đồng thời thúc đẩy tiến trình xây dựng sáng kiến vành đai và con đường chất lượng cao.
Động thái này sẽ tạo điều kiện cho các nước đang có quan hệ thương mại với Trung Quốc gia tăng xuất khẩu vào thị trường khổng lồ của nước này.
Triều Tiên sẽ tiếp tục phát triển chương trình vũ khí hạt nhân và sẽ phô diễn một vũ khí chiến lược mới trong tương lai gần.
Tuyên bố trên được nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đưa ra ngay sau khi Mỹ bỏ lỡ thời hạn chót cuối năm 2019 để tái khởi động đàm phán phi hạt nhân hóa.
Phát biểu tại hội nghị toàn thể Ủy ban Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã đề cập tới việc Bình Nhưỡng thúc đẩy năng lực.
Răn đe hạt nhân bao xa sẽ phụ thuộc vào thái độ của Mỹ. Ông cũng cáo buộc Mỹ đang kéo dài thời gian vì lợi ích chính trị riêng của mình.
Và Bình Nhưỡng sẽ dừng đàm phán với Washington. Trước đó, Triều Tiên đã tuyên bố sẽ đưa cách thức mới nếu Mỹ không đưa ra nhượng bộ.
Trong đàm phán hạt nhân trước cuối năm 2019, tỏ ý Bình Nhưỡng sẽ chấm dứt biện pháp ngoại giao với Washington.
Quân đội Mỹ cho rằng hành động của Bình Nhưỡng có thể bao gồm thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM, vốn đã được dừng từ năm 2000.
Cùng với đó là các vụ thử đầu đạn hạt nhân.
Tết Dương lịch là ngày lễ lớn với hầu hết các quốc gia trên thế giới. Mỗi nước có những cách chào đón sự kiện này.
Theo phong tục và truyền thống riêng của mình. Hãy cùng khám phá những phong tục đầy độc đáo diễn ra trong những ngày Tết ở một số nước trên thế giới.
Ở Nhật Bản, năm mới gọi là Oshogatsu, là dịp tụ họp gia đình, nên các cửa hàng, văn phòng, cơ quan đều đóng cửa.
Những cổng thông Kadomatsu xuất hiện trên các con phố. Kadomatsu gồm có 3 ống tre vắt chéo trong cùng một cành thông.
Vào dịp năm mới, người dân sẽ đặt chúng ở cạnh cửa hoặc trước nhà, cửa hàng, công sở.
Với hy vọng có một năm mới an khang thịnh vượng.
Người Nhật có thú vui mua sắm Tết và tặng quà cho nhau. Những chiếc bưu thiếp tinh xảo hay những con chuột biểu tượng của năm 2020 được làm thủ công từ giấy washi hay những chiếc vòng wakazari là những món quà xinh xắn dịp Tết dương lịch năm nay.
Những đồ vật này giúp khách hàng rũ bỏ những điều không may trong năm cũ và làm mới mình hơn khi chuẩn bị bước sang năm mới.
Năm 2020, người lao động Nhật Bản được nghỉ tới 9 ngày. Nhiều người chọn đi du lịch nước ngoài, nhưng cũng nhiều người chọn về quê đoàn tụ với gia đình.
Ngày Tết tôi thích được về quê và quây quần bên gia đình.
Tại Tây Ban Nha, khi những chiếc đồng hồ điểm 12 giờ đêm là lúc mọi người ăn 12 quả nho, cầu mong sự may mắn trong 12 tháng của năm.
Người dân Tây Ban Nha còn có tục lệ trước năm mới không được cười trong 5 ngày.
Qua 5 ngày đó thì phải luôn cười to đón năm mới để cầu.
qua năm ngày đó thì phải luôn cười to đón năm mới đừng cười
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Nhân dịp năm mới cũng xin được kính chúc quý vị khán giả có một năm 2020 thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công.